Với 81 màu cát tự nhiên, cũng đánh dấu hai lần được vinh danh kỷ lục Guinness Việt Nam của nghệ nhân Ý Lan, là người tìm được nhiều màu cát nhất cả nước.
Đây là xưởng làm việc của nghệ nhân Ý Lan và các học trò của mình.
Hôm nay, cô có hẹn đưa những người bạn đi tham quan xưởng để giúp họ tiếp cận được gần hơn với việc làm ra một bức tranh cát như thế nào.
Hơn 15 năm qua, đã có biết bao học trò tìm đến với cô Ý Lan vì khâm phục tài năng của người phụ nữ này và muốn tìm hiểu được nhiều hơn về nghệ thuật tranh cát mới lạ, độc đáo.
Sự tỉ mỉ trong từng thao tác quả thực đòi hỏi lòng kiên nhẫn rất cao.
Bởi thế, nếu không có niềm đam mê, có lẽ sẽ chẳng ai đủ kiên nhẫn với từng hạt cát li ti như thế này.
Mình quá là ngạc nhiên và mình quá là thích thú đó.
Vì tôi thấy là từng cái tỉ mỉ và rất rất là chi tiết và cẩn thận và từng hạt cát như vậy mà làm ra được một bức tranh quá nhiều chi tiết, quá nhiều màu sắc và rất là đẹp như thế và sống động như vậy thì không thể nói hết.
Tôi nhìn qua những hạt cát mà nó tạo nên những bức tranh thật là bất ngờ so với những bức tranh mà tôi thêu.
Thì coi như nó quá thường so với những cái.
Từng cái hạt cát mà họ làm nên một bức tranh sống động đến như vậy, đây là một cái kỳ công.
Nhất là khi mà xuống tận mắt nhìn những người nghệ nhân họ đang làm thì tôi nghĩ rằng một cái công sức của một người tạo lên một bức tranh như vậy là quá hoàn hảo.
Và để hiểu rõ hơn về cách tạo ra một bức tranh cát như thế nào, chúng tôi đã nhờ nghệ nhân Ý Lan trực tiếp hướng dẫn.
Để thử làm một bức tranh đơn giản.
Rồi Trí nhìn cô trước này nha.
Đây, một tí tí thôi ha.
Đó, mình ngó coi nó đều chưa.
Nếu nó chưa đều á thì mình coi coi cánh nào nó chưa đều á mình đổ nó.
Tức là mình sẽ làm những cái cánh hoa nhiều màu chồng lên nhau hả cô?
Đúng rồi, chứ bây giờ là Trí mới làm đó.
Thành ra là có thể làm được những hình ảnh này thôi.
Chứ không có thể khác hơn được nữa.
Thì mình có bao nhiêu màu thì mình sẽ làm bao nhiêu tầng của cái cánh hoa hay sao?
Đúng rồi, mà Trí thích màu gì cũng được.
Tức là bây giờ trước khi mình làm một cái sản phẩm tranh cát thì mình có định hình rằng là mình sẽ phải vẽ nền hoặc là phác thảo nền nó như thế nào không?
Thí dụ mà chân dung á là tất nhiên mình phải phác họa sơ theo cái hình ảnh của người ta.
Còn nếu mà cảnh á thì mình nếu mà cái cảnh mà kiểu mà mình tự chụp á thì nó khác.
Mà cảnh theo yêu cầu mà cảnh của người ta có sẵn á thì mình cũng phải phác họa theo.
Nhưng mà có bao giờ á, khi mà mình làm một cái bức tranh cát xong thì khi mình vận chuyển á, nó xê dịch thì nó làm cho những cái cát nó sai cái vị trí của nó hông ạ? Nếu mình
Mình xê dịch mà nó bị hư đó là do nghệ nhân người ta nén không không không.
Thành ra là khi mà làm được một khúc thì nén, làm được một khúc thì nén.
Phải nén bằng cách nào ạ?
Nén mình có thể nếu mà cái ly á, thì mình có thể dùng cái cán muỗng mình nén.
Còn nếu mà những cái bức tranh khác á, thì mình dùng cái que tre để mình nén xuống.
Rồi nãy giờ Trí đã quan sát hết rồi ha.
Bây giờ tới Trí nha.
Đây là những cái hình ảnh mà người đầu tiên có thể làm được.
Thật sự thì khi nãy thấy cô Ý Lan làm và cô Ý Lan bảo rằng là đây là những động tác cơ bản thôi, thì Hoàng Trí nhìn cô Ý Lan làm rất là thuần thục.
Và cũng nghĩ là nó cũng nhẹ nhàng thôi.
Nhưng mà không ngờ khi mà chỉ mới thử được có vài phút thôi.
Là tay bên đây nó đã mỏi hết rồi.
Bởi vì mình phải chịu lực vừa nhẹ nhàng vừa chậm rãi.
Để thả những cái hạt cát xuống.
Để nó không bị dịch chuyển sang một cái vị trí khác.
Và thực ra đối với bạn Trí thì cái này nó rất là khó luôn.
Vậy thì còn với những cái bức tranh kỳ công hơn.
Với những nét kỹ thuật cao hơn thì sao?
Chắc Hoàng Trí không làm nổi.
Và để nhìn lại mới thấy rằng là mọi người sẽ phải rất là tỉ mỉ.
Rồi bỏ công sức của mình rất là nhiều.
Quan sát cũng rất là kỹ.
Để đặt để vào trong đúng cái đường vẽ của nó.
Còn như Hoàng Trí thì đường nào cũng ra như đường nấy.
Cứ gợn sóng mà thôi à.
Từ khi ra đời cho đến nay.
Bộ môn tranh cát đã đạt được những thành tựu nhất định.
Và ngày nay càng khẳng định vị thế trong lĩnh vực tranh nghệ thuật.
Sự kiện nổi bật nhất là tháng 11 năm 2006.
Tranh cát của nghệ nhân Ý Lan.
Được vinh dự chọn làm vật phẩm quốc gia.
Trao tặng cho các nguyên thủ.
Tham dự Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Với 21 bức chân dung của 21 nguyên thủ.
Tham dự hội nghị APEC tại Việt Nam.
Qua những cái hội nghị cấp cao.
Hội nghị APEC, hội nghị ASEAN, hội nghị các bộ trưởng.
Và những cái hội nghị khác.
Thì khi mà được nhận những cái quà tặng.
Từ Việt Nam mình trao tặng cho các ngài nguyên thủ.
Thì phải nói rằng là các ngài rất là thán phục.
và khi mà được nhận những quà tặng
Các ngài cũng rất là thắc mắc.
Tại sao những hạt cát trơn trượt vô hồn như vậy?
Mà cho ra những cái tác phẩm như thế này.
Chính ngài Bush, ngài Putin, ngài Lý Hiển Long.
Đã gửi thư qua Việt Nam.
Và cảm ơn Việt Nam mình.
Đã cho ra những cái tác phẩm mà họ không thể tưởng tượng được.
Sau đó không lâu, tranh cát Việt Nam.
Lại có thêm vinh hạnh.
Được quốc đảo Singapore đặt hàng để làm vật phẩm quốc gia.
Trao tặng các nguyên thủ.
Trong các dịp viếng.
Thăm nhà nước.
Đây là một vinh hạnh không chỉ của nghệ nhân Ý Lan.
Mà còn là của cả nghệ thuật tranh cát Việt Nam.
Tôi rất là hãnh diện.
Khi ý định của tôi.
Muốn đem cái môn nghệ thuật.
Của nước nhà mà thế giới không có.
Đem ra ngoài.
Để cho các nước bạn biết.
Tôi nghĩ rằng là văn hóa Việt Nam.
Được cộng thêm một môn nghệ thuật.
Mới mà thế giới không có.
Sau gần 20 năm xuất hiện ở Việt Nam.
Tranh cát ngày càng được.
Mọi người biết đến và thưởng thức.
Có thể nói đây là sản phẩm mỹ thuật độc đáo.
Có 102 trên thế giới.
Và rất đáng tự hào.
Tranh cát không chỉ đại diện.
Trong một môn nghệ thuật.
Mà còn là đại diện của hình ảnh đất nước.
Con người Việt Nam khi vươn ra với bạn bè thế giới.
Tuy tranh cát không xuất phát từ Việt Nam.
Nhưng qua bàn tay tài hoa.
Của những nghệ nhân người Việt.
Đã mang đến cho chúng ta những cái nhìn.
Hết sức là thực tế, chân thật và giàu cảm xúc.
Từ những hạt cát tưởng chừng như là vô tri vô giác.
Và thông qua những bức tranh cát này.
Một lần nữa hình ảnh về quê hương, đất nước, con người Việt Nam.
Lại đến gần hơn với bạn bè quốc tế.
Đến đây thì thời lượng dành cho Muôn Màu Cuộc Sống cũng đã hết rồi.